Tại đây, hình ảnh khiến nhiều người xúc động là đoàn cựu chiến sĩ Điện Biên Phủ, dù hầu hết đã trên 90 tuổi, tóc bạc trắng, đi lại không còn nhanh nhẹn, nhưng ai cũng nở nụ cười tươi, háo hức chờ chuyến tàu lăn bánh.
Tham gia vào hành trình trải nghiệm đi thử tàu Metro số 1 cùng vợ, dù đã 90 tuổi song ông Dương Chí Kỳ vẫn còn nhanh nhẹn, phấn khởi chia sẻ rất bất ngờ bởi hình ảnh đoàn tàu hiện đại khác nhiều với tưởng tượng của ông.
Ông cho biết từng tham gia chiến đấu tại Trung đoàn 174 thuộc Đại đoàn 316 trong trận đánh đồi A1, chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tại buổi tham quan, đại diện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị đã giải đáp từng thắc mắc của từng chiến sĩ năm xưa.
Tại đây, các chú đã hỏi về thời gian hoàn thành dự án Metro số 1 và đưa vào vận hành có thể chở được bao nhiêu khách.
Đại diện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị cho biết, bên cạnh tuyến metro số 1, trong tương lai thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 8 tuyến metro và ngày 26 tháng 1 sẽ tiếp tục chạy thử metro số 1.
Hiện ga trung tâm Bến Thành rộng 18.000 m2 và có thể mở rộng trong tương lai.
Dự án hiện đạt 98% tổng tiến độ dự án, hy vọng những tuyến đường trong tương lai sẽ rút ngắn thời gian thực hiện dự án.
MAUR cũng cho biết tầng mái được thiết kế thành cánh hoa sen, được nghiên cứu rất kỹ về văn hóa của người Việt.
Hôm nay tuyến metro số 1 sẽ chạy 40 km trên giờ, giá vé đang được xây dựng, dự kiến cao nhất là khoảng 30.000 đồng, với nhiều ưu đãi cho người có công với cách mạng và học sinh sinh viên.
Trong tương lai, tàu Metro số 1 có thể vận hành tới 100.000 lượt khách một ngày đêm.
Bên cạnh đó, tuyến metro số 1 có hệ thống bán vé hiện đại, có thể thanh toán qua Momo, chuyển khoản và hình thức thanh toán kết nối tiện lợi khác.
Ông Hoàng Mai Tùng, Giám đốc Ban Quản lý Dự án 1 Bến Thành Suối Tiên, thuộc Ban Quản lý Đường sắt Đô thị MAUR cho biết.
Hiện tuyến metro số 1 đạt 98% tiến độ dự án. Hiện đang tiến hành công tác thử nghiệm và đánh giá an toàn các đoàn tàu của tuyến metro số 1.
Đã được tiến hành từ năm 2023 đến nay.
Hôm nay, tuyến metro số 1 lần đầu tiên vận hành tự động không người lái.
Theo đó, tàu đang được vận hành giống như quy cách vận hành thương mại tàu Metro số 1.
Theo đó, quá trình thử nghiệm được thực hiện theo các tiêu chuẩn khắt khe của Nhật Bản và châu Âu để đảm bảo mức độ an toàn cao nhất cho dự án khi đưa vào khai thác.
Trong những ngày qua, các đoàn tàu tuyến metro số 1 của nhà thầu Hitachi đã chạy được hoàn toàn theo chế độ tự động ATO ATP.
Ông Tùng lý giải, ATO là hệ thống vận hành tàu tự động.
Theo đó, quá trình chạy hay dừng các đoàn tàu được hệ thống thực hiện hoàn toàn tự động, không cần đến sự can thiệp của nhân viên lái tàu.
ATP, Automatic Train Protection, là hệ thống tự động bảo vệ đoàn tàu.
Hệ thống sẽ so sánh tốc độ tức thời thực tế đo được của đoàn tàu với tốc độ an toàn lớn nhất cho phép đã được cài đặt trên thiết bị để đảm bảo an toàn cho quá trình vận hành.
Đồng thời, tốc độ cho phép trên đường cũng hiển thị cho nhân viên lái tàu biết để có thể xử lý trong trường hợp khẩn cấp.
Để có thể tiến hành thử nghiệm chạy tàu ở chế độ ATO ATP thì trước đó các thiết bị đã được thử nghiệm qua các bước như thử nghiệm tại nhà máy, thử nghiệm khi lắp đặt đơn lẻ, thử giao diện giữa các thiết bị với nhau và thử nghiệm tích hợp nhiều hệ thống đồng thời.
Việc thử nghiệm chạy tàu ở chế độ ATO ATP nhằm hoàn thiện, tích hợp lần cuối các hệ thống như hệ thống tín hiệu, đoàn tàu, cửa chắn ke ga, thông tin, viễn thông.
Để thực hiện đợt thử nghiệm tự động này, nhà thầu đã huy động 7 đoàn tàu chạy đồng thời từ 8 giờ sáng đến 18 giờ chiều hàng ngày, với thời gian giãn cách khoảng 10 phút một chuyến.
Hiện các công việc của tuyến metro số 1 đang được các nhà thầu gấp rút triển khai các công việc hoàn thiện, sẵn sàng đẩy nhanh tiến độ để vận hành thương mại.
Song song với quá trình thử nghiệm, công tác đào tạo thực hành các nhân viên cũng đang bắt đầu được tiến hành.
Sau khi hoàn thành công tác đào tạo thực hành, nhân viên vận hành và bảo trì đảm bảo thành thạo, dự án Metro số 1 sẽ chuyển sang giai đoạn vận hành thử trong thời gian khoảng 2 tháng trước khi đưa dự án vào vận hành chính thức.
Trong khuôn khổ chuỗi sự kiện kỷ niệm 10 năm quần thể danh thắng Tràng An Ninh Bình được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới, sáng 26 tháng 4, lễ hội Tràng An năm 2024 đã diễn ra với sự tham gia của nhiều hoạt động in đậm dấu ấn văn hóa. Với chủ đề Về miền di sản Tràng An năm 2024, lễ hội Tràng An năm nay đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng với những hoạt
với chủ đề về miền di sản

trong khuôn khổ chuối sự kiện kỷ niệm mười năm quần thể danh thắng tràng an ninh bình được unesco công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới sáng hai mươi bốn tháng bốn lễ hội tràng an ninh bình được unesco công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới sáng hai mươi bốn tháng bốn lễ hội tràng an ninh bình
trong khuôn khổ chuối sự kiện kỷ niệm mười năm quần thể danh thắng tràng an ninh bình được unesco công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới sáng hai mươi bốn tháng bốn lễ hội tràng an ninh bình
Lễ hội Tràng An diễn ra vào ngày 18 tháng 3 âm lịch hàng năm, không chỉ là dịp để tôn vinh các giá trị văn hóa và thiên nhiên của khu vực này, mà còn là cơ hội để nhấn mạnh về ý nghĩa của việc bảo vệ môi trường và tạo ra mối liên kết giữa con người và thiên nhiên.
Thưa quý vị, những ồn ào sau những phát ngôn vạ miệng của Nam Em dường như chưa lắng xuống khi mới đây Ngân 98 và Lương Bằng Quang đã đến Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh để làm việc liên quan đến việc khởi kiện Nam Em.
Tới 11 giờ cùng ngày, cả hai kết thúc cuộc gặp mặt. Ngân 98.
Kênh livestream triệu view của cô bị đánh sập hết sau vụ ồn ào với Nam Em và Quế Vân.
Ngân 98 cho biết buổi làm việc này chủ yếu là hoàn thiện đơn kiện Nam Em và Quế Vân, suốt thời gian vừa qua liên tục réo tên cô trên các livestream.
Ngân 98 cho biết sở thích của cô là livestream nên sau buổi họp này cô vẫn sẽ tiếp tục livestream.
Cô cho biết, tuy nhiên quan trọng là có kênh để livestream hay không.
Hiện tại kênh Ngân đã bị report, đánh sập hết, lấy gì livestream.
Lương Bằng Quang cho biết thêm, chắc mọi người sẽ quan tâm sắp livestream cái gì.
Quang nghĩ là chắc ăn gà hay các show diễn thôi.
Khi được hỏi Ngân 98 có tiếp tục mặc hở hay không, cô gái cho biết cô vẫn sẽ ăn mặc như vậy thôi, vì thấy cô vẫn mặc đồ trong môi trường phù hợp.
Phía Ngân 98 và Lương Bằng Quang xác nhận và cho rằng thời gian qua nam em liên tục có những phiên livestream chửi bới, xúc phạm Ngân 98.
Do đó, Ngân 98 và Lương Bằng Quang đã gửi đơn kiện Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long đến Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm.
Nam Em và Ngân 98 là hai cái tên bất ngờ được nhiều người nhắc đến song song.
Kể từ khi nàng hoa khôi tặng quà cho nàng DJ trên livestream.
Thời điểm nhận được quà của nam em, Ngân 98 đã gửi lời cảm ơn trực tiếp trên livestream.
Cảm ơn nam em nha, dễ thương quá à.
Ê, tôi cảm ơn rồi nha, mai đừng lên chửi tôi nha.
Những tưởng cả hai sẽ giữ được mối quan hệ tốt đẹp thì bất ngờ cả hai lại trở thành đối thủ của nhau, liên tục gọi tên nhau đấu tố trong các cuộc livestream.
Khép lại chương trình của chúng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.